Kính chào quý vị khán giả. Quý vị hãy cùng tôi cập nhật những tin tức trong bản tin 113 online.
Một đường dây cá độ bóng đá trực tuyến với hơn 80 tỷ đồng vừa bị công an thành phố Vinh, tỉnh Nghệ An triệt phá, bắt giữ 9 đối tượng.
Vào ngày 3 tháng 6, dưới sự chỉ đạo trực tiếp lãnh đạo Công an tỉnh Nghệ An, Công an thành phố Vinh đã phá thành công chuyên án bắt giữ 9 đối tượng cùng chú tỉnh Nghệ An.
Đây là đường dây đánh bạc trực tuyến bằng hình thức cá độ bóng đá lớn nhất tại Nghệ An do đối tượng Giản Tư Công.
Trú tại phường Hà Huy Tập, tp Vinh, đang sinh sống tại tp Hồ Chí Minh cầm đầu.
Để điều hành đường dây, Công đã sử dụng tài khoản tổng quản lý để tổ chức đánh bạc bằng hình thức cá độ bóng đá trên trang web bóng88.com cùng một số đối tượng khác trong và ngoài tỉnh.
Đây là đường dây được tổ chức rất chuyên nghiệp.
Tất cả các giao dịch đánh bạc của nhóm đối tượng này đều được thực hiện trực tuyến qua điện thoại thông minh.
Bước đầu cơ quan công an chứng minh số tiền các đối tượng giao dịch đánh bạc bằng hình thức cá độ bóng đá từ tháng 4 năm 2023 đến thời điểm bị bắt giữ là hơn 80 tỷ đồng.
Chuyên án đang được tiếp tục điều tra mở rộng.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an huyện Châu Phú, tỉnh An Giang vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và lệnh bắt bị can để tạm giam đối với Nguyễn Minh Kháng, chú An Giang.
Về các hành vi làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức.

Bên trong có khoảng 17 viên ma túy tổng hợp tại địa bàn phường Tân Biên, thành phố Biên Hòa.
Toàn bộ số ma túy tổng hợp này được các đối tượng ngụy trang trong 24 hộp nhựa hình tròn trụ.
Phía trên có chứa một loại kem màu trắng.
Bước đầu Phúc khai nhận số ma túy trên được gửi từ nước ngoài về cảng hàng không quốc tế Nội Bài.
Sau đó được chuyển phát vào địa bàn thành phố Biên Hòa.
Rồi tiếp tục vận chuyển số ma túy cho một đối tượng chưa rõ lai lịch tại tỉnh Bình Dương để tiêu thụ.
Cách đây khoảng nửa tháng thì Duy có đề cập với tôi mua sim rác về đăng ký để mà nhận hàng ma túy gửi từ ngoài Bắc vào đây.
Tới ngày hôm qua khi tôi đang nhận để chuyển sang Bình Dương thì bị lực lượng chức năng phát hiện ở bưu cục.
Mở rộng điều tra, Công an tỉnh Đồng Nai tiến hành bắt khẩn cấp đối tượng Trần Văn Tuấn, 28 tuổi, cùng chú tỉnh Đồng Nai.
Cơ quan công an xác định Tuấn là đối tượng thường sử dụng ma túy chung với Phúc.
Và có vai trò giúp sức cho Phúc.
Trong việc mua bán, vận chuyển trái phép chất ma túy. Trong thời gian tới thì chúng tôi tiếp tục đẩy mạnh công tác điều tra cơ bản xuyên suốt theo 5 lĩnh vực.
Quyết tâm để không để các đối tượng không lợi dụng Đồng Nai trở thành nơi trung chuyển cũng như là nơi tập kết ma túy.
Cũng để đưa ma túy vào tiêu thụ tại các tỉnh Thành phố Hồ Chí Minh, Bình Dương.
Và qua đó cũng quyết tâm không để các đối tượng tiếp tục hoạt động mua bán trái phép chất ma túy.
Trộm 80 chiếc lốp xe ô tô trị giá gần 300 triệu đồng. Các đồng phạm của Khánh đã bị khởi tố bắt tạm giam về hành vi trộm cắp tài sản gồm Trần Văn Đỉnh, Lê Thành Trung, Nguyễn Văn Trung đều trú Long An. Họ tên gì? Đoàn Duy Khánh, sinh năm nhiêu? 1992. Hộ khẩu thường trú.
Khánh là thuyền trưởng của tàu BV 1208 của công ty cổ phần tiếp vận Đại Đồng, vận chuyển hàng từ cảng ở tp Hcm ra cảng Cái Mép, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu và ngược lại.
Vào trưa ngày 2 tháng 6 năm 2022, khi nhận hàng từ cảng ở thành phố Hồ Chí Minh, phát hiện một thùng hàng bị hở, bên trong có nhiều lốp xe ô tô loại lớn.
Khánh đã liên lạc với Đỉnh bán mỗi lốp xe với giá 1 triệu đồng. Sau đó Đỉnh cùng Thành Trung thuê ghe 15 tấn của Văn Trung lấy 80 chiếc lốp xe và giao cho Khánh 80 triệu đồng.
Sau đó mang về bán lại cho người khác với giá mỗi lốp xe là 2.650.000 đồng.
Công an tỉnh Đắk Nông vừa khởi tố vụ án, khởi tố bị can và lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú đối với Phan Thanh Hoàng.
Phó Giám đốc Công ty Cổ phần Đăng kiểm xe cơ giới Đắk Nông để điều tra làm rõ về hành vi nhận hối lộ.
Phan Thanh Hoàng cũng là đăng kiểm viên tại Trung tâm đăng kiểm xe cơ giới 4801D của Công ty Cổ phần Đăng kiểm xe cơ giới Đắk Nông.
Cơ quan công an xác định Phan Thanh Hoàng đã nhận hối lộ của một số chủ phương tiện để làm hồ sơ cải tạo, sau đó nghiệm thu xe cải tạo trái quy định pháp luật.
Ông Nguyễn Xuân Diện, giám đốc công ty cổ phần đăng kiểm xe cơ giới Đắk Nông, xác nhận Phan Thanh Hoàng vẫn đi làm bình thường.
Hiện trung tâm đăng kiểm 4801D chỉ còn 3 đăng kiểm viên và đây là số đăng kiểm viên tối thiểu để một trung tâm đăng kiểm hoạt động, nếu không đủ sẽ phải đóng cửa.
Cũng theo ông Nguyễn Xuân Diện, việc đăng kiểm phương tiện tại trung tâm đăng kiểm 4801D vẫn diễn ra bình thường.
Cơ quan chức năng tỉnh Đắk Nông đang tiếp tục điều tra làm rõ vụ việc.
Bệnh viện Đa khoa vùng Tây Nguyên cho biết các bác sĩ vẫn đang tích cực điều trị cho 6 bệnh nhân.
Trong hai vụ ngộ độc vì ăn nấm mọc từ xác nhộng ve sầu.
Theo đó, vào trưa ngày 3 tháng 6, bệnh viện đã tiếp nhận hai nhóm gồm 6 bệnh nhân cùng trú tại xã Chư Ca Bang, huyện Ea Súp, tỉnh Đắk Lắk.
Khi nhập viện thì ba bệnh nhân người lớn có tình trạng lơ mơ, rung giật cơ, rung giật nhãn cầu, tay chân yếu không cử động được.
Các bệnh nhân còn lại có biểu hiện nhẹ hơn, tiếp xúc tỉnh, nói chuyện được nhưng yếu tay chân.
Một bệnh nhân cho biết mấy ngày qua tại địa phương nhiều người đã đua nhau đi đào nấm mọc từ xác nhộng ve sầu để bán với giá 70.000 đồng một kg và cho rằng đây là thức ăn bổ dưỡng như đông trùng hạ thảo.
Trong đó nhiều người còn đăng bán lên mạng xã hội.
Thấy vậy, người thân trong gia đình bệnh nhân này cũng đi đào được mấy cây nấm màu đỏ mọc từ xác ấu trùng ve sầu quanh nhà và nấu cho mọi người ăn.
Sau khoảng 4 giờ mọi người có biểu hiện bùn rủn tay chân, nôn ói, đau bụng, đi ngoài.
Nên được người nhà đưa đi cấp cứu tại trung tâm y tế huyện Ea Súp.
Sau đó các bệnh nhân được chuyển lên Bệnh viện Đa khoa vùng Tây Nguyên để điều trị.
Cơn mưa lớn kèm theo gió giật mạnh qua địa bàn huyện Bù Đăng của tỉnh Bình Phước đã khiến nhiều ngôi nhà, cây trồng bị tốc mái và gãy đổ.
Trước đó, cơn mưa lớn kéo dài kèm theo gió giật mạnh xảy ra vào khoảng 18 h 30 phút ngày 3 tháng 6 trên địa bàn huyện Bù Đăng đã gây thiệt hại khá nặng nề.
Cụ thể trên địa bàn thị trấn Đức Phong, khoảng 19 giờ tại đường Lê Quý Đôn thuộc khu Đức Lập, thị trấn Đức Phong đã xảy ra cơn mưa lớn.
Hai cây xanh lớn đổ trên đường khiến cho hai chiếc xe ô tô bị hư hỏng nặng.
Thời điểm xảy ra sự việc may mắn không có người trong xe.
Tại xã Đồng Nai, huyện Bù Đăng, cơn mưa lớn kéo theo lốc xoáy cũng đã khiến nhiều cây xanh bị gãy đổ, một số ngôi nhà bị tốc mái.
Ngay trong đêm, lực lượng công an đã phối hợp với các lực lượng chức năng huyện Bù Đăng, tỉnh Bình Phước.
Có mặt kịp thời cưa dọn cây ngã đổ và điều tiết phân luồng giao thông ngay khu vực thị trấn Đức Phong.
Đồng thời tiếp tục phối hợp với các đơn vị liên quan thống kê thiệt hại và khắc phục hậu quả thiên tai.
Một đường dây cá độ bóng đá trực tuyến hơn 80 tỷ đồng vừa bị công an thành phố Vinh, tỉnh Nghệ An triệt phá, bắt giữ 9 đối tượng.
Vào ngày 3 tháng 6, dưới sự chỉ đạo trực tiếp của lãnh đạo công an tỉnh Nghệ An.
Công an tp Vinh đã phá thành công chuyên án bắt giữ 9 đối tượng cùng chú ở tỉnh Nghệ An.
Đây là đường dây đánh bạc trực tuyến bằng hình thức cá độ bóng đá lớn tại tỉnh Nghệ An.
Do đối tượng Giản Tư Công sinh năm 1991, trú tại phường Hà Huy Tập, thành phố Vinh, đang sinh sống tại thành phố Hồ Chí Minh cầm đầu.
Để điều hành đường dây, Công đã sử dụng tài khoản tổng quản lý để tổ chức đánh bạc bằng hình thức cá độ bóng đá trên trang web bóng88.com.
Cùng một số đối tượng khác trong và ngoài tỉnh.
Đây là đường dây được tổ chức rất chuyên nghiệp và có nhiều mánh khóe đối phó với cơ quan chức năng.
Tất cả các giao dịch đánh bạc của nhóm đối tượng này đều được thực hiện trực tuyến qua điện thoại thông minh.
Bước đầu cơ quan công an chứng minh số tiền các đối tượng giao dịch đánh bạc bằng hình thức cá độ bóng đá từ tháng 4 năm 2000.
Cho đến thời điểm bị bắt giữ là hơn 80 tỷ đồng. Hiện chuyên án đang được tiếp tục điều tra mở rộng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Châu Phú, tỉnh An Giang cho biết vừa ra quyết định.
Khởi tố vụ án, khởi tố bị can và lệnh bắt bị can để tạm giam đối với Nguyễn Minh Kháng.
Chú tại An Giang về hành vi làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức.
Sử dụng con dấu hoặc tài liệu giả của cơ quan tổ chức và lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Kháng lên mạng xã hội, liên hệ rồi cung cấp thông tin để đặt mua một giấy chứng nhận quyền sử dụng đất giả.
Với giá là 3.800.000 đồng. Sau khi có được giấy chứng nhận quyền sử dụng đất giả.
Mang tên Trần Hữu Linh, Kháng đã liên hệ với anh Nguyễn Văn Minh chú ở huyện Phú Tân.
Có người cần vay tiền và có giấy chứng nhận quyền sử dụng đất để thế chấp.
Kháng làm hợp đồng chuyển nhượng quyền sử dụng đất rồi ký giả mạo chữ ký của Trần Hữu Linh.
Và công chứng viên để thế chấp vay được 400 triệu đồng. Sau nhiều lần đến hạn nhưng không đòi được tiền.
Nạn nhân mang hồ sơ đi sang tên thì phát hiện giấy chứng nhận quyền sử dụng đất trên là giả.
Công an huyện Cai Lậy phối hợp với phòng cảnh sát.
Hình sự công an tỉnh Tiền Giang vừa tiến hành triệu tập làm việc đối với 18 đối tượng.
Có liên quan đến vụ cố ý gây thương tích dẫn đến chết người xảy ra trên địa bàn xã Thạnh Lộc, huyện Cai Lậy.
Bước đầu làm việc, các đối tượng khai vào đêm ngày 1 tháng 6 trong lúc uống bia.
Nguyễn Hồng Phúc kể cho Lê Văn Chế Linh và Lê Minh Trước về việc có mâu thuẫn trong lúc gặt đập lúa.
Với anh Đặng Hoàng Khang chú ở tỉnh Long An. Phúc đã nhờ Linh và Trước đánh anh Khang.
Lúc này Trước gọi điện thoại cho một số đối tượng khác.
Rồi cùng nhau chuẩn bị hung khí, bình xịt hơi cay. Khi gặp anh Khang, cả nhóm đã dùng bình xịt hơi cay.
Và dùng dao tấn công khiến anh Đặng Hoàng Khang bị thương nặng và tử vong. Gây án xong cả nhóm bỏ đi.
Cơ quan công an xác định Lê Minh Trước và đối tượng tên Bùi Tấn Thiệt là người đã trực tiếp dùng dao.
Đâm anh Khang gây thương tích dẫn đến tử vong. Trong quá trình điều tra, công an huyện Cai Lậy, tỉnh Tiền Giang.
Đã tiến hành bắt giữ và tạm giữ 5 đối tượng về hành vi cố ý gây thương tích dẫn đến chết người.
Tiếp tục điều tra làm rõ hành vi của từng đối tượng, xử lý nghiêm theo đúng quy định của pháp luật.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Hà Quảng, tỉnh Cao Bằng vừa ra lệnh bắt người bị giữ trong trường hợp.
Khẩn cấp đối với Nông Văn Quảng và Nông Văn Quỳnh, sinh năm 1986, là hai anh em sinh đôi.
Trú tại xóm Bản Ngầm, xã Cần Yên về hành vi chống người thi hành công vụ.
Cụ thể vào ngày 1 tháng 6, ngay sau khi nhận được tin báo về vụ việc.
Nhiều hộ dân ở xóm Bản Ngẩm bị ném đá vào mái nhà.
Hai đồng chí Thượng úy Phạm Văn Đồng và Trung úy Phạm Kiên Quyết là cán bộ công an xã Cần Yên.
Đã xuống địa bàn để xác minh và xử lý vụ việc.
Bước đầu nghi vấn gia đình ông Nông Văn Cải có liên quan đến vụ việc trên.
Hai đồng chí công an đến trước cửa nhà của ông Cải để xác minh thì lập tức đã bị Quảng và Quỳnh.
Là con ông Cải ở trong nhà xông ra chửi bới và tấn công khiến hai đồng chí bị thương.
Trong quá trình giúp đỡ đồng chí Đồng và Quyết, một số người dân.
Cũng đã bị Quảng và Quỳnh tấn công.
Hai đối tượng đã bị lực lượng công an và người dân khống chế bắt giữ.
Với hành vi mua bán trái phép chất ma túy, đối tượng Mai Thanh Liêm.
Trú tại thành phố Hồ Chí Minh đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Long Thành, tỉnh Đồng Nai.
Khởi tố bắt tạm giam để điều tra.
Trước đó, lực lượng phối hợp phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Đồng Nai.
Và công an huyện Long Thành đã bắt quả tang Liêm đang bán 20 gam ma túy đá.
Cho người nghiện tại ấp 7 xã.
An Phước, huyện Long Thành. Qua đấu tranh, Liêm khai nhận đã mua số ma túy trên.
Với giá là 8.400.000 đồng của một đối tượng chưa rõ lai lịch.
Tại thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh, rồi mang xuống địa bàn xã An Phước, huyện Long Thành.
Để bán cho người nghiện kiếm lời thì đã bị lực lượng công an phát hiện bắt giữ. Thưa quý vị.
Thôn Rào Trù, xã Trường Xuân, huyện Quảng Ninh, tỉnh Quảng Bình.
Có nhiều mỏ khai thác đá khoáng sản.
Người dân khu vực này trong nhiều năm vừa qua đang phải sống chung.
với tình trạng
Ô nhiễm môi trường và tiềm ẩn mất an toàn giao thông.
Trên tuyến đường dân sinh đi qua địa phương. Do có quá nhiều xe tải trọng nặng.
Chạy trên tuyến đường này.
Hàng ngày, con đường liên xã ở thôn Rào Trù, xã Trường Xuân, huyện Quảng Ninh.
Phải gánh gần cả 1.000 lượt xe tải trọng lớn đi qua.
Con đường giờ ổ voi, ổ gà chi chít, bụi, ô nhiễm tiếng ồn ở các mỏ khai thác đá.
Gần như cả ngày, làm cho cuộc sống của hơn 100 hộ dân nơi đây bị đảo lộn. Xe chạy quá nhiều xuống.
Dân ở đây toàn là chịu nhiều cái môi trường khắc nghiệt quá, bụi rồi là mìn.
Đường xá là hư trầm trọng lắm, nói chung là đi xe nhiều khi tai nạn bộ về đêm.
Mưa đâu với là nở đâu quá vùng á là dân đâu cũng biết là bổ liên tục đó.
Khu vực thôn Rào Trù có 4 mỏ đá đang hoạt động. Từ đầu năm đến nay đã có 75 trường hợp.
Chở quá tải, rơi vãi, vi phạm thùng xe được cảnh sát giao thông huyện Quảng Ninh.
Tỉnh Quảng Bình xử phạt.
Tuy nhiên, các lái xe vẫn tìm nhiều cách trốn tránh để vận chuyển đá đi tiêu thụ. Tôi tăng cường tuần tra kiểm soát, các tổ tuần tra là di chuyển ở tất cả các địa bàn, tuyên truyền và vận động các doanh nghiệp kinh doanh mỏ đá, vận chuyển vật liệu xây dựng là đảm bảo về mặt môi trường và dân sinh cho người dân. Chính quyền xã cũng đã tập trung chỉ đạo.
Vận động cùng các công ty là khắc phục ô nhiễm môi trường cũng như trong quá trình khai thác. Xã có rất nhiều văn bản báo cáo và đề xuất các cấp để làm một con đường mới cho bà con đi lại được thuận tiện. Với việc khai thác đá ồ ạt, lượng xe vận chuyển chạy quá nhiều ở khu vực các mỏ đá thôn Rào Trù.
Xã Trường Xuân, huyện Quảng Ninh, tỉnh Quảng Bình đã khiến cho địa phương bị ô nhiễm môi trường.
Nghiêm trọng và tiềm ẩn nhiều nguy cơ về tai nạn giao thông với người dân nơi đây.
Liên quan đến vụ đốt phòng trọ ở huyện Long Thành, tỉnh Đồng Nai, vào sáng ngày hôm nay.
Bệnh viện Nhi đồng 1 Thành phố Hồ Chí Minh cho biết đã tiếp nhận điều trị cho hai nạn nhân nhỏ tuổi trong tình trạng bỏng.
Nặng, nguy kịch phải thở máy. Cụ thể là hai cháu bé cùng sinh năm 2010. Bé trai được xác định bỏng.
Toàn thân độ 3 khoảng 90% và bé gái bị bỏng toàn thân độ 3 khoảng 80%. Và hiện nay cả hai nạn nhân.
Vẫn đang được điều trị theo dõi tích cực trong tình trạng nguy kịch.
Trước đó vào sáng ngày hôm qua, một dãy phòng trọ tại ấp 2 xã Phước Bình, huyện Long Thành.
Tỉnh Đồng Nai bốc cháy. Hiện trường vụ cháy là dãy phòng trọ 15 phòng, khu vực bị cháy được xác định.
Là ở phòng trọ số 3, số 10.
Có tất cả 11 người ở. Công an huyện Long Thành bước đầu xác định Nguyễn Chí Hiếu sống ở phòng trọ số 10.
Trong dãy nhà trọ là người đã phóng hỏa. Do ghen tuông, Hiếu đã phóng hỏa đốt phòng trọ số 3.
Nơi có người yêu đang ở, sau đó phóng hỏa luôn phòng trọ của mình. Vụ cháy đã khiến cho 7 người bị bỏng nặng.
Hiện nay các bác sĩ vẫn đang nỗ lực điều trị cho các nạn.